Tập đoàn chế tạo máy bay Boeing của Mỹ mới đây thông báo đã có được hợp đồng máy bay 737 MAX đầu tiên.
Kể từ khi mà dòng máy bay này bị cấm bay trong 20 tháng do liên quan đến hai thảm họa hàng không.
Hồi năm 2018 và 2019, khiến hàng trăm người thiệt mạng.
Hãng hàng không Ryanair của Ireland đã ký hợp đồng trị giá 7 tỷ đô la Mỹ để mua 75 máy bay 737 MAX 8.
Với thương vụ này, tổng số máy bay 737 MAX mà Ryanair đặt hàng Boeing lên tới 210 chiếc với tổng.
Giá trị lên tới 22 tỷ đô la Mỹ. Dự kiến, Boeing sẽ bàn giao các máy bay 737 MAX cho Ryanair trong thời
Gian 4 năm, từ đầu năm 2021 đến tháng 12 năm 2024, hãng hàng không Ryanair nhận định dòng 737 MAX 8.
Sẽ giúp hãng tiết kiệm được 16% nhiên liệu so với dòng máy đời trước của Boeing. Thương vụ trên cùng.
Với việc hãng hàng không American Airlines của Mỹ thực hiện thành công chuyến bay thử 737 MAX đã.
Giúp cổ phiếu của Boeing tăng 6% trong phiên giao dịch cùng ngày.